Sáng nay ngày 12 tháng 9, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã tiến hành phiên giải trình về việc thu gom xử lý chất thải rắn, chất thải y tế và quản lý hồ nước khu vực nội thành.
Tại buổi làm việc, nhiều đại biểu đặt câu hỏi về trách nhiệm của các sở ngành địa phương để xảy ra tình trạng ô nhiễm môi trường do chất thải gây ra.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội tham dự phiên giải trình.
Theo thống kê, mỗi ngày đêm, Hà Nội phát sinh gần 6.000 tấn chất thải rắn sinh hoạt.
Tại một số địa phương đông dân cư, lượng rác thải phát sinh quá lớn khiến rác thải tồn đọng, gây ô nhiễm môi trường.
Trong khi đó, tình trạng đổ trộm rác thải xây dựng xảy ra ngày càng tràn lan, đặc biệt là khu vực giáp ranh giữa các quận huyện.
Nhiều đại biểu Hội đồng Nhân dân đặt câu hỏi, để xảy ra tình trạng trên, trách nhiệm của bộ, ngành địa phương như thế nào?
Trả lời các đại biểu.
Ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội thẳng thắn chỉ rõ một số tồn tại và khẳng định vẫn còn một số lãnh đạo địa phương chưa vào cuộc quyết liệt, trách nhiệm chưa cao, có nơi thiếu trách nhiệm.
Các công ty thu gom rác chưa thực hiện nghiêm túc các phần việc được giao.
Nêu vấn đề đổ trộm phế thải xây dựng đang nhức nhối, ông Nguyễn Đức Trung cho biết dù lãnh đạo thành phố đã thường xuyên nhắc nhở nhưng lực lượng chuyên ngành vẫn chưa bắt được vụ nào.
Ông Nguyễn Đức Trung đề nghị người đứng đầu sở ngành địa phương phải xác định rõ nhiệm vụ liên quan đến thu gom xử lý rác, xử lý ô nhiễm ao hồ, chống đổ trộm phế thải là nhiệm vụ thường xuyên.
Đối với những huyện Chương Mỹ, Thanh Oai, Thường Tín, Phú Xuyên, trong tháng 9 năm 2017, muộn nhất trước ngày 15 tháng 10 phải giải quyết sạch rác trên địa bàn.